Bệnh nhân là chị NTKN, 27 tuổi, quê tại Cần Thơ, hiện sống tại thành phố Hồ Chí Minh, bị chấn thương ngực trong một tai nạn sinh hoạt hy hữu cách đây 5 năm.
Thời điểm đó, bệnh nhân nhập viện cấp cứu tại một bệnh viện tuyến huyện và được đặt dẫn lưu ngực.
Gần nửa năm trở lại đây, chị N bị đau âm ỉ vùng hạ sườn bên trái kéo dài, kèm theo cảm giác nặng tức ngực.
Dù đi khám ở nhiều nơi và dùng nhiều thuốc, nhưng bệnh vẫn chưa được điều trị dứt điểm vì chưa tìm ra đúng nguyên nhân.
Tại một bệnh viện đa khoa ở thành phố Hồ Chí Minh, dựa theo thông tin bệnh nhân cung cấp, các bác sĩ tiến hành thăm khám, chỉ định chụp CT ổ bụng và phát hiện cô gái bị thoát vị hoành trái.
Hình ảnh chụp chiếu ghi nhận một phần ruột dưới ổ bụng của chị N chui lên lồng ngực, nằm phía trên cơ hoành bên trái.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ xác định bệnh lý thoát vị hoành trái và chỉ định phẫu thuật phục hồi cơ hoành bằng phương pháp mở ngực trái.
Gỡ tạng dính với nhu mô phổi để đưa toàn bộ ruột xuống ổ bụng và khâu phục hồi cơ hoành.
Đây là phương pháp được xem tối ưu giải phóng các tạng dính hơn so với cách chọn mổ theo đường bụng, đồng thời kiểm soát được tim phổi.
Trong quá trình phẫu thuật lấy lỗ thoát vị kích thước 5 cm sát chân cơ hoành, một phần đại tràng bên trái bị kéo lên lồng ngực trái.
Ekip các bác sĩ đã tiến hành gỡ dính toàn bộ khối thoát vị dính vào phổi trái, đưa các tạng về lại ổ bụng, khâu phục hồi cơ hoành.
Bằng kinh nghiệm và sự phối hợp nhịp nhàng của ekip, ca phẫu thuật đã diễn ra thành công suôn sẻ sau 1 giờ 30 phút.
Hậu phẫu 7 ngày, bệnh nhân được chụp MSCT ngực kiểm tra ghi nhận phổi trái nở tốt như người bình thường.
Bệnh nhân không đau ngực, không đau bụng, hồi phục tốt, sức khỏe ổn định và được xuất viện.
Các bác sĩ khoa ngoại lồng ngực khuyến cáo, thoát vị hoành nếu không được phẫu thuật điều trị sớm thì các tạng trong ổ bụng có thể chèn ép tim.
Phổi, gây ảnh hưởng đến hô hấp, đe dọa đến tính mạng người bệnh.
Người bệnh khi có các triệu chứng nghi ngờ thoát vị hoành như đau bụng hoặc đau ngực, khó nuốt, ăn mau no, buồn nôn, khó thở, nôn ra máu hoặc đi cầu phân đen.
Ho không giải thích được, cần đến các cơ sở uy tín để thăm khám và chẩn đoán, điều trị đúng bệnh, kịp thời.
Thoát vị hoành là tình trạng các cơ quan bình thường phải ở trong ổ bụng vì một lý do nào đó lại di chuyển lên khoang lồng ngực và gây ra các triệu chứng khó chịu.
Nguyên nhân của thoát vị cơ hoành có thể gây ra bởi tổn thương cơ hoành do chấn thương, thoát vị hoành bẩm sinh, tăng áp lực ổ bụng đột ngột như khi ho, hắt hơi, nôn, khi rặn táo bón, khi nâng vật nặng.
Các kiểu thoát vị hoành.
Thoát vị trượt là loại phổ biến nhất gặp ở cả hai bệnh nhân lớn tuổi và trẻ tuổi.
Trong loại này, phần khuyết tâm vị được đẩy lên trên cơ hoành, gây thoát vị đối xứng một phần trên của dạ dày.
Thoát vị cuốn.
Phần đáy vị bị cuốn lên trên chỗ nối thực quản, dạ dày, khiến tâm vị vẫn nằm ở dưới cơ hoành.
Thoát vị này thường là biến chứng của phẫu thuật củng cố cơ vòng thực quản dưới trong điều trị trào ngược dạ dày thực quản.
Thoát vị hỗn hợp.
Là một kết hợp giữa thoát vị trượt và thoát vị cuốn, cả khuyết tâm vị và phần đáy vị được đẩy lên trên cơ hoành, với đáy vị di chuyển thậm chí còn cao hơn so với khuyết tâm vị, hay gặp những bệnh nhân lớn tuổi.
Ban đầu có thể xuất hiện một thoát vị trượt, sau đó phát triển thành loại hỗn hợp.
Thoát vị phức tạp.
May mắn là thường hiếm, nó được định nghĩa bởi thoát vị trong lồng ngực của các cơ quan khác, chẳng hạn như đại tràng, ruột non và mạc nối, và túi thoát vị bên trên cơ hoành.
Dấu hiệu nhận biết.
Thoát vị hoành là một bệnh thường xuyên xảy ra ở trẻ nhỏ, nhưng bất kỳ ai ở mọi lứa tuổi đều có nguy cơ mắc phải.
Tuy nhiên, những người ở độ tuổi trên 50 và phụ nữ thừa cân dễ mắc bệnh hơn.
Có thể, người bệnh không có triệu chứng gì hoặc có triệu chứng khác nhau tùy mức độ ảnh hưởng tới cơ quan tiêu hóa hoặc hô hấp.
Có thể ợ nóng, ợ hơi hoặc khó nuốt, có những cơn đau ngực, đau bụng dữ dội, buồn nôn, ói mửa, triệu chứng tắc ruột thấp hoặc cao, khó thở.
Chính bởi vậy nên bệnh rất có thể bị bỏ sót hoặc chẩn đoán nhầm với một số bệnh như viêm loét dạ dày, rối loạn tiêu hóa, đau thắt ngực.
Bệnh lý bẩm sinh hoặc mắc phải.
Thoát vị hoành có thể là bệnh lý bẩm sinh hoặc mắc phải.
Bệnh lý bẩm sinh thường được phát hiện trong thời kỳ bào thai hoặc lúc trẻ nhỏ.
Thoát vị mắc phải thường được phát hiện ở lứa tuổi lớn hơn.
Khi chẩn đoán thoát vị hoành, cần phải xem xét kỹ lưỡng về dấu hiệu lâm sàng, kết hợp với các phương pháp chẩn đoán hình ảnh như X quang, siêu âm, cắt lớp vi tính.
Cộng hưởng từ ít sử dụng trong bệnh lý thoát vị hoành.
Chụp cắt lớp vi tính và chụp cắt lớp có tiêm kết hợp uống thuốc cản quang hiện nay được áp dụng khá phổ biến trong chẩn đoán thoát vị hoành.
Đặc biệt, thoát vị hoành ở người lớn. Qua hình ảnh thu được từ các lát cắt sẽ cho đánh giá chi tiết về thoát vị như vị trí thoát vị, tạng thoát vị, loại thoát vị, góp phần tích cực trong định hướng phương pháp xử trí sau này cho bệnh nhân.
Hầu hết người bệnh thoát vị cơ hoành không có triệu chứng khó chịu gì và không cần phải điều trị.
Tuy nhiên, nếu ợ chua thường xuyên và trào ngược axit, thầy thuốc cần cho toa thuốc hay chỉ định phẫu thuật.
Khi các triệu chứng nhẹ xảy ra như chứng ợ nóng, đầy hơi hoặc khó chịu dạ dày, một thoát vị hoành có thể được điều trị thành công bằng cách thay đổi lối sống như giảm cân nếu đang thừa cân và duy trì cân nặng khỏe mạnh.
Có một chế độ ăn uống phù hợp, ăn uống vừa phải nhiều loại thực phẩm và hạn chế các loại thực phẩm béo, thực phẩm có tính axit như cà chua và trái cây chua hoặc nước ép trái cây.
Thực phẩm có chứa caffeine và đồ uống có cồn, không nên nằm ngay sau bữa ăn mà ít nhất từ 3 đến 4 tiếng sau bữa ăn và không nên ăn nhẹ trước khi đi ngủ.